Phiên họp thứ tư đợt 2 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã bế mạc cho ý kiến về dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của các luật liên quan đến đầu tư kinh doanh và xây dựng, nghị quyết của Quốc hội về việc thực hiện thí điểm cấp thị thực điện tử cho người nước ngoài nhập cảnh ở Việt Nam.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên họp.
Dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều có liên quan trực tiếp đến đầu tư, kinh doanh được quy định tại 12 luật hiện hành.
Tuy nhiên, để bảo đảm tính khả thi và hiệu quả, luật này chỉ sửa đổi bổ sung những nội dung liên quan đến ba luật đầu tư, doanh nghiệp và xây dựng.
Sau khi nghe các báo cáo và thảo luận, Ủy ban Thường vụ nhận thấy rằng dự thảo luật chưa đưa ra được những yêu cầu bức thiết đáp ứng tình hình thực tế hiện nay, còn rất nhiều điều của dự thảo luật chưa phù hợp và chưa rõ ràng, phạm vi sửa đổi mâu thuẫn với một số luật khác liên quan.
Những vấn đề mà chính phủ nêu trong dự thảo chưa cấp bách, chưa giải quyết được những vấn đề tồn tại bấy lâu nay.
Vì vậy, dự thảo luật này chưa đủ điều kiện để trình Quốc hội tại kỳ 2 sắp tới, cần có thời gian nghiên cứu và bổ sung nội dung cụ thể.
Về việc đề nghị xây dựng nghị quyết của Quốc hội thực hiện thí điểm cấp thị thực điện tử cho người nước ngoài nhập cảnh ở Việt Nam, Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ xem xét thêm và xin ý kiến của Bộ Chính trị về việc này, vì việc xây dựng nghị quyết này liên quan đến quốc phòng an ninh của đất nước.